Cơn mưa dữ dội vào cuối giờ chiều ngày 20 tháng 9 ở Bình Phước đã gây ra ngập nặng kèm theo nước chảy xiết, đã cuốn trôi 4 học sinh cấp 3 của trường Trung học phổ thông Phước Long thuộc thị xã Phước Long.
Mặc dù phát hiện kịp thời nhưng người dân và chính quyền địa phương chỉ cứu được 3 em ngay trên miệng cống, nữ học sinh còn lại đã bị lũ cuốn trôi mất tích.
Ngày 21 tháng 9, Công an tỉnh Bình Phước đã huy động hàng chục người gồm thợ lặn, người dân, dân phòng để tìm nữ sinh Vũ Thảo Uyên, lớp 11 bị nước mưa cuốn mất tích.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 16 h 30 phút ngày 20 tháng 9, nữ sinh Vũ Thảo Uyên cùng 6 người bạn đang trên đường đi học về thì gặp trời mưa rất to.
Do nước ngập cao ngang người, nhóm nữ sinh phải xuống dắt bộ xe, nhưng do nước quá lớn lại chảy xiết nên Uyên cùng ba người bạn khác đã bị nước cuốn trôi vào miệng cống.